Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đang điều tra xử lý vụ việc hai nhóm thanh niên.
Với gần 30 đối tượng có hành vi điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao.
Gây mất an ninh trật tự trên tuyến đường Hùng Vương thuộc phường Nông Trang xảy ra vào ngày 7 tháng 7 vừa qua.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi đang di chuyển trên đường Hùng Vương, thành phố Việt Trì.
Thấy nhóm thanh niên không đội mũ bảo hiểm từ phía sau vượt lên.
Nhóm thanh niên Việt Trì đã tăng ga dồn đuổi tạt đầu xe của nhóm thanh niên Phù Ninh.
Và hai bên xảy ra xô xát.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã tiến hành triệu tập làm việc.
Được 20 trên 26 đối tượng và tạm giữ 6 xe máy.
Vào ngày 10 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã tiến hành giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Tiến Anh và Nguyễn Thanh Bắc.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.